Trước đây, các bằng chứng trong xét nghiệm kháng thể cho thấy đa số trẻ nhỏ từng nhiễm adenovirus ít nhất một lần trong giai đoạn từ 0 đến 4 tuổi.
Trước đây, đã có báo cáo đơn lẻ ghi nhận một vài bệnh nhi có virus này gây tổn thương gan ở trẻ có suy giảm miễn dịch.
Hai loại virus này cộng hưởng và kích hoạt tế bào miễn dịch lặp đi lặp lại.
Hay nói cách khác, ổ chứa virus làm nhiễu tín hiệu phản ứng của hệ miễn dịch, tạo thành các siêu kháng nguyên lặp lại và gây ra tình trạng phản ứng quá mức trong cơ thể.
Adenovirus tác động thêm làm ổ viêm nặng hơn, dẫn đến các bất thường ở hệ miễn dịch như tình trạng viêm gan cấp tính được báo cáo gần đây.
Cho đến nay, trên thế giới, tỷ lệ tổn thương gan gây suy gan cấp không rõ nguyên nhân vẫn dao động trong khoảng 25.
Tuy nhiên, các ca bệnh này khá tản phát và không xuất hiện thành chùm ca bệnh như các ca bệnh viêm gan chưa rõ nguyên nhân hiện đang được đề cập nhiều trong những ngày gần đây.
Có một số giả thuyết được đưa ra và các nhà khoa học tập trung nghiên cứu và làm rõ.
Thứ nhất, sự liên quan của adenovirus, đặc biệt là chủng adenovirus 41 tới sự khởi phát tổn thương gan cấp tính.
Thứ hai, vai trò gây tổn thương gan của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Thứ ba, sự xuất hiện của một biến thể virus mới hay không.
Thứ tư, sự thay đổi và đáp ứng miễn dịch của trẻ sau mắc COVID-19 cũng như đáp ứng với các virus thông thường khác.